hoạt động này được viện nghiên cứu công nhân và công đoàn triển khai theo thường niên

chính vì vậy mà chúng tôi tổ chức hội thảo tập huấn để nâng cao năng lực cho cán bộ công đoàn
để họ có thể ước tính lương đủ sống và thương lượng lương đủ sống thông qua thỏa ước tập thể

Cho rằng đây sẽ là hoạt động quan trọng của công đoàn trong thời gian tới. Các lớp tập huấn như thế này giúp cán bộ công đoàn có thêm cơ sở lý luận thực tiễn và nhận thức chung những vấn đề cốt lõi về đổi mới công đoàn trong tình hình mới.
Trong năm qua thì cái việc mà Tổng Liên Đoàn có ra cái nghị quyết làm sao là thỏa thuận và.
Thỏa thuận cũng là đề mức.
Đề nghị với người sử dụng lao động, tức là nâng cái mức ăn ca lên, tức là ở mức tối thiểu là 15.000 đồng.
Bên cạnh đó thì Công đoàn Khu công nghiệp tỉnh Vĩnh Phúc thì cũng làm tốt những vấn đề này.
Tại công đoàn khu công nghiệp tỉnh Vĩnh Phúc thì hiện nay thì là gần như 100% đã thực hiện những cái mức ăn ca cho người lao động.
Tỉnh Lào Cai thì là Liên đoàn Lao động tỉnh đã có những cái chính sách đó là tham mưu kịp thời cho cấp ủy về cái tuyên truyền phổ biến các chính sách pháp luật của nhà nước.
Về cái chế độ về bảo hiểm, luật bảo hiểm và luật lao động công đoàn và luật lao động cho người lao động rất là kịp thời.
Bên cạnh đó, Liên đoàn Lao động tỉnh Lào Cai còn có những chính sách đó là nắm bắt kịp thời những tâm tư nguyện vọng và những ý kiến đề xuất của người lao động cũng như của người sử dụng lao động.
Thông qua những hoạt động thực tiễn đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng sẽ đưa ra những biện pháp để đổi mới tổ chức và hoạt động của Công đoàn Việt Nam.
Để nâng cao năng lực.
Đổi mới mạnh mẽ và trở nên hấp dẫn đối với người lao động.
Có như vậy, ngoài việc người lao động hiểu được quyền lợi và trách nhiệm của mình.
Thì Công đoàn Việt Nam cần thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Quan tâm cải thiện đời sống vật chất tinh thần, trở thành tổ chức chính danh thực sự của người lao động.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ.
Chúng tôi cũng được biết là trước đây Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã đề xuất một mức.
Một cái phương án tăng lương tối thiểu năm 2017 là 11%.
Đề xuất này dựa trên những cái tính toán để bảo đảm cái mức sống thực tế của người lao động.
Hội đồng tiền lương quốc gia đã chốt ở mức lương tối thiểu vùng là 7,3%.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng thì mức tăng này cũng là gây sức ép rất lớn cho người lao động.
Và điều này tạo ra nhiều khó khăn hơn nữa.
Vậy thì trước kết quả và thực tế này thì Phó giáo sư tiến sĩ đánh giá như thế nào?
Năm 2016 sang năm 2007 này là thống nhất được.
Ở mức 7,3%, nhưng chúng tôi vẫn cho rằng là công nhân lao động mong muốn ở mức cao hơn.
Hiện nay cái mức sống tối thiểu đang thấp hơn so với nhu cầu sống tối thiểu của công nhân lao động khoảng 20%.
Và vì vậy cho nên nếu như đạt được 7,3% có nghĩa là người sử dụng lao động vẫn còn nợ công nhân lao động.
Những người làm thuê cho mình khoảng 13% nữa.
Và cá nhân tôi là viện trưởng Viện Nghiên cứu về công nhân công đoàn.
Tôi cũng không cho rằng.
Là con số thắng lợi của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Vâng.
Bởi vì cái sự điều chỉnh đó theo ông là không phù hợp với sự điều chỉnh của thực tế.
Cũng liên quan tới cái việc bảo vệ quyền lợi của người lao động thì điều 10 mục 1 Luật Công đoàn năm 2010.
Quy định quyền và trách nhiệm của công đoàn là đại diện bảo vệ quyền lợi lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Và Nghị định số 43 2013 NDCP cũng quy định chi tiết việc thi hành điều 10 của Luật Công đoàn.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng nhìn nhận cái công việc chính của đội ngũ cán bộ công đoàn hiện nay.
Thì lại chỉ dừng ở cái việc là tư vấn, giải thích luật cho người lao động.
Chứ chưa thực sự bảo vệ hiệu quả cho họ.
Vì thế thì để tạo dựng uy tín người lao động và tự thân các tổ chức công đoàn sẽ cần phải làm gì?
Để đổi mới nội dung và phương thức hoạt động, tăng cường cái trách nhiệm của mình bảo vệ lao động tốt hơn ạ?
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam không phải không biết được vấn đề.
Từ thực tiễn của các công đoàn cơ sở.
Đến các công đoàn cấp trên cơ sở.
Rồi đến các công đoàn ngành trung ương và liên đoàn lao động các tỉnh.
Rồi đến Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chúng tôi vẫn coi rằng những cái gì đang làm được cho công nhân lao động hiện nay.
Vẫn chưa được thỏa mãn được cái yêu cầu bức xúc của họ.
Họ cần thiết gì tiền lương.
Tiền lương chưa đảm bảo được nhu cầu sống tối thiểu người lao động.
Họ cần gì nữa? Nhà ở.
Nhà ở hiện nay anh biết đấy, các khu công nghiệp.
Chỉ có một số khu công nghiệp là có ký túc xá dành cho công nhân thôi.
Còn lại phần lớn công nhân vẫn phải thuê cái chỗ ở của dân.
Họ cần về bảo hiểm xã hội thì như anh biết đấy.
Hiện nay vẫn còn nợ công nhân lao động là trên 10.000 tỷ về cái bảo hiểm xã hội.
Và họ cần cái gì đó? Họ cần chỗ họ nuôi con.
Họ cần gì nữa? Trường học cho con.
Và tất cả hầu hết những vấn đề này chúng ta chưa đáp ứng được cái yêu cầu công nhân lao động.
Cho nên tự chúng tôi thấy rằng là cái sứ mạng đặt ra cho Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam là rất lớn.
Với cái nghĩa là người đại diện bảo vệ.
Quyền và lợi ích hợp pháp của công nhân lao động.
Tuy nhiên, đấy là nói đi.
Còn nói lại những cái công việc chúng tôi đã làm đã được.
Nhưng mà vẫn còn rất ít so với yêu cầu của công nhân lao động.
Mà yêu cầu đấy là chính đáng.
Và vì thế những cái nỗ lực của Tổng Liên đoàn.
Những cái thách thức của Tổng Liên đoàn đặt ra vẫn còn rất lớn.
Cho nên Tổng Liên đoàn cho rằng.
Cái việc mình cần phải làm là việc cần thiết cấp bách.
Đó là chúng tôi chuyển mạnh cái hoạt động của công đoàn.
Từ cấp trung ương về cơ sở, hướng về cơ sở.
Và nghe người lao động người ta cần cái gì hay người ta nói cái gì.
Để mình chắt lọc cái ấy ra và phản ánh với trung ương.
Và trực tiếp nhất là người sử dụng lao động.
Để lôi người sử dụng lao động vào cùng với chúng tôi.
Để giải quyết những vấn đề bức xúc cấp bách này của công nhân lao động.
Một cái nữa là chúng tôi thực hiện cái việc là.
Chuyển cái vai trò của người lãnh đạo công nhân lao động.
Thành người phục vụ công nhân lao động.
Và có như thế chúng ta mới có thể thay đổi được.
Cái cơ chế, cái phương thức chỉ đạo.
Hoạt động công đoàn.
Tới đây thì Viện Nghiên cứu Công nhân và Công đoàn.
Cùng với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ có những cái.
Đề xuất nghiên cứu đổi mới gì trong chính sách?
Những cái quy định, các văn bản pháp luật hình thức.
Về cái hình thức ưu đãi.
Cụ thể đối với người lao động, bảo đảm lợi ích phù hợp thực tế.
Không trái với quy định pháp luật hiện hành.
Và không phát sinh nhiều hơn nữa những cái mâu thuẫn.
Giữa người lao động và người chủ sử dụng lao động.
Chúng tôi đang cho ý kiến vào cái tuổi nghỉ hưu của công nhân lao động.
Và cả cái thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi.
Và cả cái thời giờ làm thêm của công nhân lao động nữa.
Và tôi nghĩ rằng phải là làm ngay, làm nhanh.
và có kết quả cụ thể để có những tiếng nói đích đáng
Để có những tiếng nói đích đáng.
Và đồng thời có những tiếng nói báo cáo với Trung ương.
Và bảo vệ các quyền lợi ích hợp pháp chính đáng.
Cho công nhân viên chức lao động.
Thực hiện đúng chức năng công đoàn, đáp ứng yêu cầu.
Nguyện vọng công nhân viên chức lao động.
Đồng thời sẽ làm cho công đoàn ngày càng đông về số.
Mạnh về chất lượng, thật sự là chỗ dựa.
Là niềm tin của công nhân viên chức người lao động.
Tuy nhiên, công đoàn cần phát huy được vai trò của mình hơn nữa.
Và phối hợp chính phủ, các cơ quan ban ngành.
Để đẩy mạnh giám sát, bảo vệ quyền cho người lao động.
Chương trình xin được kết thúc tại đây.
Một lần nữa cũng xin được cảm ơn Phó giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ.
Đã đến và có những chia sẻ hết sức hữu ích.
Với chương trình chúng tôi ngày hôm nay.